Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ phát động.
Năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em. Buổi lễ được tổ chức tại hai điểm tượng đài Lý Thái Tổ Hà Nội.
Và nối cầu trực tuyến với điểm cầu tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, tp Hcm.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Năm 2019 được Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chọn là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Nhằm thúc đẩy các cấp hội, cán bộ, hội viên, phụ nữ cả nước hưởng ứng bằng những việc làm phù hợp.
Đồng thời huy động các cấp, các ngành, đoàn thể, tổ chức, cá nhân và toàn xã hội.
Cùng chung tay xây dựng môi trường an toàn để phụ nữ và trẻ em có cơ hội phát triển toàn diện.
Và phát huy hết tiềm năng của mình.
An toàn cho phụ nữ và trẻ em sẽ là chủ đề xuyên suốt, được tiếp nối trong nhiều năm.
Góp phần thực hiện kế hoạch hành động quốc gia, thực hiện chương trình nghị sự hai nghìn ba mươi.
Vì sự phát triển bền vững.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đánh giá cao sáng kiến của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đã đưa ra sáng kiến của năm, những thành tiệu về bình đẳng giới của Việt Nam trong những năm qua.
Đã được Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Hệ thống pháp luật về bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em cho đến nay cơ bản được hoàn thiện.
Nhà nước đã cấp bảo hiểm y tế miễn phí.
Cho tất cả trẻ em dưới 6 tuổi, gần 100% trẻ em dưới 1 tuổi được tham gia tiêm chủng mở rộng.
Gần 100% trẻ em 5 tuổi được đi học mẫu giáo.
Khoảng 90% trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt được hưởng chính sách trợ cấp, trợ giúp xã hội.
Thủ tướng nêu rõ, phát triển bền vững phải dựa trên ba trụ cột.
Kinh tế, xã hội, môi trường, không ngừng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Trong đó phải bảo đảm không có ai bị bỏ lại phía sau, bảo đảm quyền con người.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến phụ nữ và trẻ em.
Thủ tướng yêu cầu cần xây dựng kế hoạch cụ thể, lựa chọn những việc làm thiết thực phù hợp với từng nhóm đối tượng.
Huy động được sự tham gia của các cấp các ngành và toàn xã hội trong việc bảo vệ an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Đảng, nhà nước ta rất trăn trở với những vấn đề xã hội gây mất an toàn cho phụ nữ, trẻ em hiện nay.
Là người đứng đầu chính phủ, tôi rất đau lòng trước các vụ việc tai nạn giao thông.
Đuối nước trẻ em, bạo lực, xâm hại phụ nữ, trẻ em xảy ra trong thời gian qua gây bức xúc trong dư luận.
Tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe nhân dân, chất lượng giống nòi.
Đau lòng hơn khi tội phạm buôn bán phụ nữ, trẻ em ngày càng tinh vi, phức tạp, buôn bán trẻ em ngay từ trong bào thai.
Với phương châm hành động 12 chữ của năm 2019 là kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, bứt phá, hiệu quả.
Tôi xin đề nghị các cấp, các ngành chung tay cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam lấy hạnh phúc và sự an toàn của phụ nữ, trẻ em.
Là mục tiêu hành động, tham gia tích cực với tinh thần trách nhiệm cao nhất để thực hiện có hiệu quả năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành, các đoàn thể, các địa phương ra soát kế hoạch hành động, bổ sung các nội dung liên quan đến bảo đảm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Theo chức năng, thẩm quyền, đề xuất hoàn thiện thể chế, luật pháp chính sách về an toàn an sinh xã hội.
Cho phụ nữ và trẻ em, tạo điều kiện để phụ nữ có điều kiện phát triển trong công việc, đẩy mạnh công tác phòng chống bạo lực trong gia đình.
Trong học đường, xâm hại tình dục trẻ em, hôn nhân cận huyết thống.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã cùng các lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhấn nút khởi động năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Và xuống đường tham gia đi bộ hưởng ứng phong trào chung tay vì phụ nữ và trẻ em.